Nắng nóng cũng đang gia tăng về cường độ và diện ở các tỉnh thành miền Trung.
Khác với cái nóng ở miền Bắc chỉ thuần túy là nhiệt thì miền Trung đó lại là tình trạng khô nóng.
Nguyên nhân là bởi ngoài ảnh hưởng của thấp phía Tây, miền Trung lại còn phải hứng chịu thêm tác động của hiệu ứng gió phơn.
Ngày mai vùng nóng sẽ mở rộng suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên với mức nhiệt cao trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây miền Trung, một dọc từ phía nam của Thanh Hóa.
Trở vào đến Quảng Ngãi, nơi mà gió phơn ảnh hưởng mạnh mẽ nhất.
Nhiệt độ sẽ ở mức cao trong khoảng từ 38 đến 39 độ, thậm chí là 40 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí sẽ giảm xuống mức rất thấp, chỉ khoảng từ 27 đến 35% nên trời sẽ rất khô và nóng.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn tại các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
vẫn duy trì trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa ở một vài nơi, gió đông bắc đến đông cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ là từ 27 đến 35 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.